Đội cảnh sát giao thông số 2 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý nhóm đối tượng tổ chức đua xe trái phép trên quốc lộ 20 vào rạng sáng ngày hôm nay.
3 giờ 15 phút ngày 9 tháng 6, nhận được tin báo của người dân có một nhóm thanh niên khoảng 70 người đang tụ tập nẹt pô gây mất an ninh trật tự.
Tại km số 3 quốc lộ 20 thuộc xã Bào Hàm 2, Thống Nhất, Đồng Nai, đội cảnh sát giao thông số 2 đã triển khai lực lượng vây bắt.
Khi thấy lực lượng công an, nhóm thanh niên đã dồ ga bỏ chạy. Tiếp tục truy đuổi, tổ công tác đã bắt được 7 đối tượng, tạm giữ 7 xe mô tô các loại.
Tất cả các đối tượng và tăng vật đã được đưa về trụ sở công an tiếp tục điều tra.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều thừa nhận hành vi tụ tập để đua xe trái phép là vi phạm pháp luật, gây mất an ninh trật tự.
Các đối tượng này có độ tuổi từ 14 đến 18, điều khiển xe mô tô có dung tích xi lanh từ 50 phân khối trở lên.
Phần lớn những chiếc xe này đã bị độ phá thành khối lớn và nhiều chiếc xe máy không có gương chiếu hậu, không có biển và giấy chứng nhận đăng ký xe.